Nhận định tình hình dịch COVID-19 có những diễn biến phức tạp, tỉnh Hà Giang đã triển khai các biện pháp phòng chống kiểm soát như là phong tỏa, cách ly những nơi có nguy cơ lây nhiễm, đồng thời chủ động các phương án điều trị, truy vết nguồn gốc trong tình huống nếu có thêm ca nhiễm mới. Ngày 22 tháng 4, tỉnh Hà Giang đã tiến hành phong tỏa thị trấn Đồng Văn, thôn Tả Kha, thị trấn Phó Bảng và trạm y tế xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, đồng thời thực hiện công tác phun khử khuẩn, tuyên truyền vận động nhân dân khai báo y tế và thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly. Thực hiện công tác phòng dịch.
Làm thuê được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh. Đến nay, bệnh viện đã cách ly 41 trường hợp, trong đó có 38 công dân đã trở về với gia đình. Nếu tình huống xấu hơn là có thêm ca nhiễm mới, các y bác sĩ sẵn sàng các phác đồ điều trị. Trước tiên đó là phải đưa ra các cái cách ly và điều trị tại các khu cách ly tại các bệnh viện.
Đề xuất để phong tỏa một số cái địa bàn mới nếu mà ca F1 của bệnh nhân. Và thứ tư đó là vẫn triển khai đồng bộ và phối hợp các cái hiệu quả phòng chống dịch bệnh tại các khu cách ly đó, như lấy mẫu bệnh phẩm, như phun hóa chất khử khuẩn, như giám sát việc theo thân nhiệt hàng ngày, như vấn đề phong tỏa tại một số khu vực. Xác định tình hình dịch bệnh tại tỉnh Hà Giang có những diễn biến khó lường, các cán bộ y tế dự phòng trên địa bàn tỉnh sẵn sàng ứng phó với tình huống xấu hơn nếu có thêm ca nhiễm mới.